Hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam cho biết đã bắt khẩn cấp đối tượng Phùng Minh Việt, sinh năm 1991, trú ở phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý, đang cất giữ 11 gói trà giảm cân và 3 điếu thuốc bên trong chứa ma túy dạng cỏ Mỹ, 4 túi ni lông bên trong.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé